các bạn có thể nhớ like share và đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong các bản tin tiếp theo

Xe là của đối tượng vừa cướp ngân hàng thì sẽ xảy ra hai trường hợp sau. Nếu việc mua bán đã hoàn thành, hai bên đã ký hợp đồng bằng văn bản có công chứng hoặc chứng thực đã đăng ký theo quy định pháp luật, thì hợp đồng mua bán có hiệu lực pháp luật.
Bên bán được xác định là người thứ ba ngay tình theo quy định của Bộ luật Dân sự và pháp luật phải bảo vệ quyền lợi của người thứ ba ngay tình.
Trường hợp này, chiếc xe sẽ bị cơ quan chức năng thu giữ, kê biên và bán đấu giá để hoàn trả tiền cho ngân hàng.
Luật sư Bình nhấn mạnh, sau khi khấu hao, đối tượng Nam sẽ phải bù vào phần chênh lệch giá trị đó để cơ quan chức năng trao trả lại cho bên bị hại là ngân hàng Vietcombank.
Trường hợp thứ hai, việc mua bán chưa hoàn thành, chưa ký hợp đồng bằng văn bản có công chứng hoặc chứng thực, cũng như chưa đăng ký quyền sở hữu thì giao dịch này chưa hợp pháp.
Bên bán xe có thể yêu cầu nhận lại chiếc xe này và nộp lại số tiền đã nhận của đối tượng gây án để trả lại cho phía người bị hại là ngân hàng.
Và tương tự thì sau khi khấu hao, đối tượng nam sẽ phải bù vào phần chênh lệch giá trị đó để cơ quan chức năng trao trả lại cho bên bị hại là ngân hàng Vietcombank.
Như vậy, để xác định người chủ cửa hàng bán xe cho Nam có bị xử lý trách nhiệm hay không thì cần xác minh người đấy có biết số tiền mà Nam mua là tiền cướp ngân hàng hay không.
Nếu chủ cửa hàng không biết thì người này hoàn toàn vô tội, không phải chịu bất cứ trách nhiệm nào và ngược lại.
Ngoài ra, theo lời khai của đối tượng Nguyễn Văn Nam, sinh năm 1998.
Trú ở xã Nghĩa Lộ, huyện Cát Hải, Hải Phòng.
Trước khi gây án, Nam qua lại một người bạn tên là NMH, 24 tuổi, trú cùng quê.
Sau khi cướp ngân hàng, Nam cũng hẹn người này đón trở về nhà rồi đi Vĩnh Phúc thuê nhà nghỉ.
Với tình tiết này, luật sư Diệp Năng Bình cho rằng.
Cơ quan điều tra sẽ cần thu thập lời khai, chứng cứ để xác định việc Hát có biết chuyện Nam sẽ thực hiện hành vi cướp ngân hàng hay không.
Để xác định yếu tố đồng phạm trong vụ việc này, tránh bỏ lọt tội phạm.
Luật sư Bình phân tích, nếu Hát biết mà vẫn đồng ý chở nghi phạm đến ngân hàng để cướp.
Thì Hát có thể bị truy tố về tội cướp tài sản với vai trò là người giúp sức.
Trường hợp Hát không biết kế hoạch phạm tội của bạn mình thì sẽ không phải chịu trách nhiệm hình sự.
Luật sư Bình nêu ra chi tiết rất quan trọng, không thể không nhắc đến.
Là vũ khí mà Nam sử dụng để đe dọa, uy hiếp bảo vệ nhân viên ngân hàng.
Cơ quan điều tra sẽ phải làm rõ hung khí trên có phải là vũ khí quân dụng hay không.
Hoặc có tính năng tác dụng tương tự vũ khí quân dụng hay không.
Để xem xét về hành vi tàng trữ sử dụng trái phép vũ khí quân dụng.
Nếu xác định đó là vũ khí quân dụng hoặc tính năng, tác dụng tương tự vũ khí quân dụng.
Thì Nam sẽ bị truy cứu trách nhiệm hình sự về tội tàng trữ, sử dụng trái phép vũ khí quân dụng.
Quy định theo điều 304 Bộ luật Hình sự năm 2015.
Luật sư Diệp Năng Bình nhấn mạnh.
Công an bước đầu xác định Nam làm nghề xăm hình nghệ thuật.
Di chuyển ở nhiều tỉnh thành khu vực phía Bắc, tập trung chủ yếu Quảng Ninh và Vĩnh Phúc.
Trong thời gian không có việc làm và tiền chi tiêu.
Nam nảy sinh ý định mua súng và một số công cụ khác để cướp tiền ngân hàng.
Chiều 7 tháng 1, Nam đến phòng giao dịch của ngân hàng Vietcombank ở đường Đình Vũ, quận Hải An.
chĩa súng đe dọa nhân viên giao dịch và cướp số tiền hơn 3 tỷ đồng rồi bỏ trốn.
Đến 23 h ngày 8 tháng 1, Nam bị cảnh sát bắt giữ khi đang lẩn trốn tại nhà nghỉ.
Ở tổ dân phố số 3, phường Bắc Sơn.
Thị xã Phổ Yên, tỉnh Thái Nguyên.
Qua xác minh, nhà chức trách xác định Nam đã mất bố.
Sống cùng mẹ và em trai tại xã Nghĩa Lộ, huyện Cát Hải.
Năm 2011, Nam từng bị áp dụng biện pháp đưa đi trường giáo dưỡng.
Về địa phương, anh ta làm thợ xăm, thường xuyên vắng mặt tại nơi cư trú.
Chiều ngày 9 tháng 1, Nguyễn Văn Nam sinh năm 1998.
Trú tại huyện đảo Cát Hải, Hải Phòng, đã được di lý về địa phương.
Trước đó, một đoạn clip ngắn đăng tải trên kênh TikTok của anh Hà Đạt Hùng.
Ghi lại cảnh anh này bán cho Nam chiếc xe máy phân khối lớn Kawasaki ZX-10R.
Đã thu hút rất nhiều sự quan tâm và bình luận của dư luận.
Thời điểm đăng tải video, anh Hùng không hề biết vị khách sộp.
Chính là kẻ vừa thực hiện vụ cướp ngân hàng ở Hải Phòng.
Hiện tại video nói trên đã có gần 570.000 lượt xem và gần 7.000 bình luận.
Không ít người bày tỏ quan điểm cho rằng chính đoạn clip của anh Hùng.
Góp phần giúp cơ quan chức năng sớm phát hiện ra nghi phạm.
Anh Hùng cho biết anh hoàn toàn không biết gì về vụ cướp.
Cũng như không có chút nghi ngờ nào đối với Nam.
Khoảng 12 giờ 15 phút ngày 9 tháng 1, anh cho biết điện thoại của anh bỗng hiện rất nhiều thông báo.
Khi kiểm tra, anh Hùng bất ngờ khi đoạn clip anh đăng tải về vị khách trẻ mua xe thần sấm.
Nhận được rất nhiều bình luận chia sẻ.
Anh Hùng nói và cho biết thêm, các bình luận nói rằng Nam đã bị bắt.
Nhưng tôi vẫn nghĩ rằng do Nam vi phạm giao thông nên bị bắt vì xe chưa có biển số.
Thời điểm đó anh chỉ nghĩ như vậy.
Mang tâm trạng nửa tin nửa ngờ, một lúc sau anh Hùng mới tìm kiếm được bài viết.
Về việc đã bắt được Nam là nghi phạm cướp 3 tỷ đồng ở ngân hàng.
Trên ảnh, Nam mặc đúng bộ quần áo khi đến mua xe tại cửa hàng.
Nên anh Hùng mới xác nhận được thông tin trên là sự thật.
Đúng một ngày sau khi bán xe cho Nam, anh Hùng mới biết đã bán xe cho nghi phạm cướp ngân hàng.
Nhớ lại lúc đó, anh Hùng chia sẻ, bản thân anh khá lo lắng bởi vừa bán được chiếc xe nhiều tiền.
Nếu phải nhận lại xe và hoàn tiền thì sẽ lỗ rất nhiều.
Hơn nữa, xe đã sử dụng lại mang tiếng nên rất khó bán, chứ chưa nói tới lỗ bao nhiêu tiền.
Anh Hùng nói. Dù lo lắng nhưng bù lại, tài khoản mạng xã hội của anh.
Bỗng dưng tăng thêm một lượng lớn người theo dõi và tương tác.
Ước tính lượng người theo dõi tăng khoảng 5.000 đến 6.000 người.
Cũng theo chia sẻ của anh Hùng, chiếc xe Nam mua tại cửa hàng là ZX-10R 2021, giá niêm yết 729 triệu đồng.
Song Nam được hưởng chính sách giá riêng do chủ cửa hàng quyết định.
Nghi phạm cướp ngân hàng thanh toán trực tiếp bằng tiền mặt và chỉ mất khoảng một tiếng đồng hồ để giao dịch.
Mua xe xong, Nam điều khiển.
Xe máy chạy lên Thái Nguyên và bị bắt sau đó.
Hình ảnh và video anh Hùng giao xe cho Nam lan truyền rất nhanh trên mạng xã hội ngay sau đó.
Sáng nay 10 tháng 1, một lãnh đạo phòng cảnh sát hình sự công an thành phố Hải Phòng cho biết.
Cơ bản đã thu đủ số tiền hơn 3 tỷ đồng bị cướp tại ngân hàng.
Theo đó, quá trình khám xét, cơ quan chức năng thu giữ tại nhà Nguyễn Văn Nam 1,2 tỷ đồng.
800 triệu đồng trên người Nam lúc tiến hành bắt giữ, tiền mua xe máy hơn 700 triệu đồng.
Điện thoại mới hơn 30 triệu đồng, còn lại là một số khoản lặt vặt Nam đã chi tiêu.
Vị lãnh đạo này cũng cho biết sau khi thực hiện xong vụ cướp, đối tượng trở về nhà.
Cất giấu bớt tiền nhưng không tiết lộ đã gây án nên gia đình cũng như bạn gái không hề hay biết.
Cũng theo vị lãnh đạo này, Nguyễn Văn Nam là đối tượng có lối sống khá lập dị.
Sống kiểu cá thể, sống bình thường cũng một mình, ra ngoài xã hội.
Cũng không đi cùng ai, làm gì cũng không có đồng bọn.
Nam từng đi trường giáo dưỡng, khi ra khỏi trường sống lang thang.
Kiếm được việc gì thì làm, tá túc ở nhà trọ rẻ tiền.
Vị lãnh đạo này cho biết thêm, đối tượng có niềm đam mê loại xe phân khối lớn.
Để lang bạt kiểu như phượt nhưng lại chỉ thích đi một mình.
Đó là lý do tại sao đối tượng về nhà đưa bớt tiền cho bạn gái nhưng không rủ đi cùng.
Hiện tại vụ việc vẫn đang được cơ quan điều tra tiếp tục làm rõ.
Thưa quý vị và các bạn, có phải vì bị ảnh hưởng phim ảnh quá nhiều?
Nên những vụ cướp ngân hàng vẫn xảy ra.
Vụ cướp là hồi chuông cảnh tỉnh cho những thanh niên.
Không muốn làm mà vẫn muốn có ăn.
Những người còn mải miết theo đuổi những thứ xa vời nhưng không muốn cố gắng.
Chúng tôi sẽ tiếp tục cập nhật những thông tin mới nhất đến vụ việc.
Mời quý vị và các bạn cùng chú ý đón xem.
Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại.